Tin quốc tế, cảnh sát Mỹ ngày hôm qua đã bắt giữ một đối tượng tình nghi sau vụ xả súng xảy ra trước đó cùng ngày.
Khiến ít nhất 6 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương tại khu vực Highland Park ở ngoại ô thành phố Chicago, bang Illinois của nước này.
Đối tượng được xác định là Robert Crimo, 22 tuổi, bị bắt giữ sau cuộc truy quét lớn khắp thị trấn Highland Park ở Illinois.
Trong vụ xả súng trên, thủ phạm đứng trên mái nhà dùng súng bắn vào đoàn người diễu hành kỷ niệm ngày độc lập của Mỹ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một khẩu súng tại nơi kẻ tấn công xuất hiện.
Hiện khoảng 20 người, trong đó có trẻ em, đang phải điều trị do trúng đạn.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kịch liệt lên án vụ tấn công nói trên, đồng thời cam kết sẽ đấu tranh chống nạn bạo lực súng đạn ở nước này.
Vụ việc diễn ra vào thời điểm dư luận Mỹ đang rất quan tâm về vấn đề súng đạn.
Hôm 25 tháng 6, Tổng thống Mỹ đã ký thông qua luật vì cộng đồng an toàn hơn để siết chặt kiểm soát súng đạn.